Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc đã vượt trên một lễ hội văn hóa tôn giáo thông thường.
Nhằm phát huy tinh hoa của đạo Phật và trao truyền tới tất cả chúng ta thông điệp lâu đời của Đức Phật Thích Ca.
Về hòa bình, hòa hợp, khoan dung và nhân ái mà đến nay vẫn vẹn nguyên giá trị.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam tự hào được Liên Hợp Quốc chọn là nơi tổ chức Đại lễ Vesak năm 2019.
Với sự tham gia của lãnh đạo các tông phái Phật giáo đến từ nhiều quốc gia.
Và sự thành kính hướng tâm về đại lễ của muôn người yêu kính Phật giáo khắp nơi.
Trong không khí trang nghiêm của Đại lễ Vesak 2019, chúng ta cùng tưởng niệm tôn vinh Đức Phật.
Và cùng suy ngẫm về chân lý hòa bình, về tinh thần khoan dung, lòng từ bi.
Đồng thời phát huy những chân lý đó vào thực tiễn cuộc sống, giảm thiểu xung đột và khổ đau.
Thiết lập mối quan hệ hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Giữa các quốc gia, các dân tộc và cùng xây dựng một thế giới hòa bình, an lạc cho toàn nhân loại.
Đó là một sự đồng điệu với các mục tiêu của chương trình nghị sự 2030 của Liên Hiệp Quốc.
Về phát triển bền vững, thịnh vượng, không ai bị bỏ lại phía sau mà chính phủ Việt Nam đang nỗ lực thực hiện.
Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh, hiện cuộc sống của nhiều quốc gia ngày càng phát triển.
Song tại một số nơi.
Người dân còn chịu khổ đau do chiến tranh, xung đột, thiên tai, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu.
Khoảng cách giữa giàu và nghèo làm cho nền tảng đạo đức truyền thống của nhiều quốc gia bị ảnh hưởng.
Vì vậy, Thủ tướng đề nghị tại Đại lễ Vesak hôm nay, hãy cùng tĩnh tâm chiêm nghiệm lời Phật dạy.
Để tìm ra giải pháp và cùng nhau hành động để bảo vệ, kiến tạo cho thế giới ngày càng an lạc, tốt đẹp hơn.
Tôi đánh giá cao chủ đề thảo luận của đại lễ Vesak lần này là.
Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
Thể hiện trách nhiệm của Phật giáo với hiện thực và tương lai xã hội, cũng như thông điệp từ đại lễ.
Mỗi người chúng ta chính là sứ giả của Đức Phật.
Hãy cùng quan tâm, chia sẻ, hiện thực hóa thông điệp về hòa bình, đoàn kết, yêu thương và thực tiễn cuộc sống.
Góp phần đẩy lùi những xung đột, những khổ đau.
Đói nghèo, đưa con người tới cuộc sống an vui, làm tỏa sáng ý nghĩa của Vesak trong khắp cõi nhân gian.
Kiến tạo một nỗi niết bàn trong thế giới hiện thực.
Việt Nam là quốc gia có nhiều tôn giáo.
Phật giáo là tôn giáo có lịch sử từ lâu đời, gắn bó sâu sắc với văn hóa truyền thống và đồng hành cùng dân tộc Việt Nam.
Với tấm gương sáng của Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Nối tiếp truyền thống, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã không ngừng phát triển và lớn mạnh, thể hiện.
Rõ ý chí hòa hợp, đoàn kết và thống nhất, khẳng định vị trí, vai trò, góp phần xây dựng đất nước.
Việc tổ chức Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 thêm một lần nữa khẳng định nhà nước Việt Nam quan tâm.
Và tôn trọng những giá trị văn hóa đạo đức tốt đẹp của các tôn giáo, trong đó có Phật giáo.
Hướng con người tới chân, thiện, mỹ, phù hợp với văn hóa, đạo đức và lối sống hướng thiện của con người Việt Nam.
Với chủ trương chủ động hội nhập quốc tế, Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy.
Của các nước trong cộng đồng quốc tế, chúng tôi sẵn sàng tăng cường quan hệ hợp tác.
Các quốc gia, các tổ chức quốc tế, nhân dân trên toàn thế giới với tinh thần đoàn kết.
Hòa bình, hữu nghị, hòa hợp giữa các dân tộc, góp phần củng cố những giá trị văn hóa cao đẹp.
Của toàn nhân loại. Trong lĩnh vực văn hóa tinh thần, Việt Nam chủ trương bảo tồn và phát huy.
Các giá trị văn hóa truyền thống dân tộc, đồng thời tiếp thu, đón nhận.
Tinh hoa văn hóa thế giới và hội nhập với các nền văn hóa tiên tiến trên thế giới.
Thủ tướng Chính phủ mong muốn cùng với sự thành công của đại lễ, hình ảnh về một đất nước Việt Nam.
Hòa bình, tươi đẹp, con người Việt Nam thân thiện, mến khách và nền văn hóa Việt Nam đậm đà.
Bản sắc dân tộc, thống nhất trong đa dạng của Việt Nam sẽ tiếp tục được lan tỏa và có một mùa.
Vesak an lạc trong ánh tử quang của Đức Phật và trong niềm tin vào một tương lai tươi sáng.
Hòa bình và hạnh phúc cho nhân loại.
Tối qua, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2019.
Và Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2019 với chủ đề Nha Trang sắc màu của biển.
Lễ khai mạc được tổ chức tại quảng trường mùng 2 tháng 4, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Trên sân khấu chính mang hình dáng của một con tàu lướt sóng ra khơi.
Chương trình nghệ thuật lễ khai mạc Festival Biển Nha Trang 2019 được dàn dựng.
Công phu hoành tráng.
Với hai phần chính là Khánh Hòa, tinh hoa hội tụ và Nha Trang, sắc màu của biển.
Chương trình đã mang đến một không khí sôi động, lung linh sắc màu với nhiều tiết mục nghệ thuật.
Giới thiệu những nét đẹp về lịch sử, văn hóa, con người và cảnh quan của vùng đất Khánh Hòa.
Chương trình đã thu hút hàng chục nghìn người dân và du khách đến theo dõi.
Nhiệm vụ đảm bảo tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Được ban tổ chức đặc biệt chú trọng.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã được công an Khánh Hòa huy động.
Tại quảng trường mùng 2 tháng 4, nơi diễn ra lễ khai mạc, lực lượng công an đã triển khai.
Nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, tập trung chủ yếu vào công tác phòng ngừa.
Phòng chống các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật đảm bảo ở mức cao nhất.
Sự an toàn cho du khách và người dân.
Tại các tuyến đường chính dẫn vào khu vực diễn ra lễ khai mạc, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã chủ động lập chốt để phân luồng, điều hòa giao thông, đảm bảo điều kiện thuận lợi, an toàn.
Cho khu vực diễn ra khai mạc cũng như việc đi lại của người dân.
Với sự chuẩn bị chu đáo công phu, đêm khai mạc Festival Biển Nha Trang 2019.
Đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong mắt người dân và du khách.